Khoảng từ 15 đến 16 độ ở vùng đồng bằng và từ 13 đến 15 độ ở vùng núi. Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục được tăng cường thêm nữa, kèm theo đó là những cơn mưa sẽ duy trì suốt cả ngày.
Vì thế nền nhiệt ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội cao nhất hôm nay chỉ khoảng từ 17 đến 18 độ, xấp xỉ mức rét đậm.
Còn ở vùng núi và Trung Du, nhiệt độ là từ 15 đến 17 độ.
Từ ngày mai, khối không khí lạnh sẽ suy yếu dần, những cơn mưa cũng giảm bớt.
Nền nhiệt ngày ở Bắc Bộ sẽ tăng lên từ 20 đến 23 độ.
Dưới tác động của không khí lạnh, trong ngày hôm nay, suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa trên diện rộng.
Đến tối và đêm nay, khi khí lạnh được tăng cường thêm thì vùng mưa miền Trung sẽ mở rộng hơn xuống Đà Nẵng.
Quảng Nam và Quảng Ngãi. Và đợt mưa này sẽ kéo dài liên tục từ nay đến hết ngày 28 tháng 3.
Trong đó khu vực xảy ra hội tụ mạnh mẽ nhất sẽ là các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Với tổng lượng mưa trong 3 hôm tới phổ biến từ 50 đến 80 mm.
Tại Nam Quảng Trị và tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ là những nơi có mưa lớn nhất.
Với lượng mưa có thể lên tới từ 80 đến 150.
Không chỉ mưa to, không khí lạnh xuống tới miền Trung còn tranh chấp mạnh mẽ với khối không khí nóng ẩm ở đây.
Vì thế có thể sẽ gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan khác như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Thậm chí là mưa đá và sét đánh trong cơn rông.
Do ảnh hưởng của mưa và gió đông bắc tràn về, nền nhiệt các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ giảm còn từ 19 đến 23 độ, trời rét.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng cho đến Bình Định, nhiệt độ cũng giảm xuống còn khoảng từ 25 đến 28 độ.
Khu vực từ Phú Yên đến Bình Thuận không chịu tác động của không khí lạnh nên nhiệt độ vẫn còn cao.
Từ 29 đến 32 độ.
Trạng thái nắng với nhiệt độ khá cao trong khoảng thời gian vừa qua ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cũng sẽ chững lại khi không khí lạnh dồn sâu xuống phía Nam.
Ban ngày hai khu vực này phổ biến có mây thay đổi, có nắng với cường độ không quá mạnh.
Mưa rào và rông cũng sẽ xuất hiện rải rác, nền nhiệt giảm nhẹ xuống còn từ 30 đến 33 độ ở Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi bốn độ ở Nam Bộ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Trong hôm nay và ngày mai, khu vực Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa, sẽ có gió đông bắc duy trì cường độ mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9.
Tình trạng biển động với độ cao sóng giao động từ 2,5 đến 3,5 m.
Rất nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên các vùng biển này.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, hôm nay gió Đông Bắc cũng đã mạnh dần lên cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động và còn kèm theo cả mưa rào và rông nguy hiểm.
Tàu thuyền không nên ra khơi để bảo đảm an toàn.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.